Ngày 2 tháng 10, tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã diễn ra hội thảo khoa học huyền thoại 10 nữ liệt sĩ dân quân pháo phòng không Lam Hạ.
Đại đội dân quân phòng không Lam Hạ thành lập ngày 5 tháng 8 năm 1965 với hai trung đội, trong đó trung đội nữ gồm 24 thành viên có nhiệm vụ vừa sản xuất, vừa chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Sau các trận chiến đấu ác liệt với không quân Mỹ, 10 cô gái từ độ tuổi 16 đến 24 trong trung đội nữ đã anh dũng hy sinh.
Chiến công và sự hy sinh oanh liệt của 10 nữ dân quân pháo phòng không Lam Hạ đã tạo nên sức mạnh to lớn để cả dân tộc đứng lên chống giặc ngoại xâm, giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.